Tổng thống Pháp Emmanuel Macron hôm qua đã tới Hamburg, bắt đầu chuyến thăm Đức 2 ngày để thảo luận với Thủ tướng Olaf Scholz những vấn đề cùng quan tâm.
Cuộc gặp diễn ra theo hình thức tham vấn chính phủ Đức Pháp, ngoài tập trung thảo luận về các vấn đề chuyển đổi số, trong đó bao gồm cả trí tuệ nhân tạo, hai bên cũng đề cập đến những chủ đề còn tranh cãi.
Mặc dù chương trình nghị sự không cụ thể, nhưng một trong những vấn đề nổi bật được hai bên thảo luận là việc cùng hợp tác phát triển hệ thống chiến đấu mặt đất chủ lực MGCS xe tăng Leopard 3.
Dù phần nào bị chi phối bởi cuộc xung đột giữa Hamas và Israel, chuyến thăm của nhà lãnh đạo Pháp tới Đức cũng sẽ tạo cơ hội để ông Olaf Scholz và ông Macron thảo luận cũng như điều phối phản ứng của châu Âu liên quan đến vụ việc này.
Hiện cả Đức và Pháp đều cam kết hỗ trợ Israel, đồng thời cảnh báo chống lại sự leo thang trong khu vực.
Trong những tháng qua, Pháp và Đức, hai thành viên có ảnh hưởng lớn nhất trong Liên minh châu EU, đang bất đồng về một số vấn đề, từ chiến lược quốc phòng của khối đến phản ứng của khối này trước cuộc khủng hoảng năng lượng, quan hệ với Trung Quốc và thậm chí cả chính sách tài chính.